Sở Xây dựng tỉnh Phú Yên vừa có kết luận về tình hình sử dụng nhà ở tại dự án nhà ở xã hội Nam Hùng Vương, thành phố Tuy Hòa.
Đây là dự án có nhiều vi phạm trong việc ký hợp đồng mua bán và bàn giao nhà.
Điều này khiến cho các hộ dân đã ký hợp đồng mua bán nhà hoang mang và lo lắng.
Dự án nhà ở xã hội Nam Hùng Vương do công ty trách nhiệm hữu hạn Bích Hợp làm chủ đầu tư.
Có diện tích sử dụng đất là gần 5 hectare, tổng vốn đầu tư 352,3 tỷ đồng.
Theo Sở Xây dựng tỉnh Phú Yên, đối với 139 căn hộ ở khu B chưa đủ điều kiện bán nhà ở hình thành trong tương lai.
Nhưng chủ đầu tư đã thỏa thuận và ký hợp đồng mua bán và bàn giao nhà.
Ngoài ra khu B có 78 căn nhà để cho thuê, nhưng chủ đầu tư đã chuyển đổi sang hình thức bán.
Từ những sai phạm trên, Sở Xây dựng tỉnh Phú Yên đã yêu cầu chủ đầu tư hủy toàn bộ các hợp đồng mua bán nhà.
Và xử lý tiền mua nhà theo quy định pháp luật về dân sự.
Nếu là hợp đồng thuê nhà thì xử lý theo quy định tại Điều 135 của Luật Nhà ở năm 2000.
Trao đổi với báo giới, lãnh đạo Sở Xây dựng tỉnh Phú Yên cho biết đã báo cáo lên Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Và đang chờ ý kiến chỉ đạo giải quyết vụ việc.